Một lô hàng gần 7.000 hộp shisha nhập lậu không có giấy tờ, hóa đơn hợp lệ vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa tạm giữ khi lưu thông qua địa bàn tỉnh. Ngày 5.
Tháng 7 trên tuyến quốc lộ 1A qua huyện Quảng Xương, Công an tỉnh Thanh Hóa kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 30N9948 do Đỗ Hải Dưỡng sinh năm 1980 trú tại xã Yên Lương, Ý Yên, Nam Định điều khiển.
Và phát hiện trên xe chở gần 7 hộp shisha không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Đây là loại thuốc mà giới trẻ thường sử dụng trong các quán bar, karaoke, nhà hàng, vũ trường và thường được gọi là thuốc lào Ả Rập.
Theo lời khai ban đầu của lái xe thì số xì xa này được thuê trở từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội tiêu thụ.
Được biết, mỗi hộp shisha bị lực lượng chức năng Thanh Hóa thu giữ có trọng lượng 250 gram với tổng trọng lượng hơn 7.000 hộp vào khoảng hơn 2 tấn.